Khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả huyện đảo Trường Sa. Cụ thể, gió có cường độ cấp 5, giật cấp 6, cấp 7, thời tiết có mưa rào và dông rải rác.
Khu vực Bắc và giữa Biển Đông bao gồm huyện đảo Hoàng Sa cũng có gió Tây Nam cấp 4, cấp 5, phần biển phía Đông gió mạnh hơn và còn có thể giật cấp 6, cấp 7, có thể gây nguy hiểm cho tàu thuyền.
Và sau đây là dự báo chi tiết tại các tỉnh thành trên cả nước.